Nội dung được tập trung thảo luận tại hội thảo đã phần nào đánh giá một cách toàn diện các vấn đề, quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước về thi hành án tử hình và quản lý người bị kết án tử hình, thực trạng mô hình, tổ chức, nhiệm vụ, quyền hạn của trại tạm giam thuộc Bộ Công an, đánh giá những thuận lợi, khó khăn, vướng mắc, kinh nghiệm trong quản lý người bị kết án tử hình ở các trại tạm giam thuộc Bộ Công an. Cùng với đó là kinh nghiệm trong xây dựng pháp luật về thi hành án tử hình, quản lý người bị kết án tử hình ở một số quốc.
Trên thế giới. Kết quả của hội thảo là luận cứ quan trọng để các cơ quan chức năng đưa ra các giải pháp cụ thể, nâng cao hiệu quả công tác này, góp phần vào công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tình hình mới. Trên cơ sở nâng cao quan hệ phối hợp giữa trại tạm giam, cơ quan thi hành án hình sự với cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án và các cơ quan tổ chức có liên quan trong quản lý người bị kết án tử hình chờ thi hành án.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức báo cáo chuyên đề về 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Tại đây, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an đã trực tiếp báo cáo chuyên đề khái quát về quá trình hình thành phát triển của lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân, một số thành tích nổi bật qua các thời kỳ và nêu ra những bài học kinh nghiệm.
Theo đó, từ khi ra đời đến nay, lực lượng hậu cần kỹ thuật là một bộ phận quan trọng trong hệ thống tổ chức của lực lượng công an nhân dân, luôn được Đảng, Bác Hồ và ngành công an chăm lo xây dựng, giáo dục và rèn luyện.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng hậu cần kỹ thuật đã khắc phục mọi khó khăn gian khổ, lập nhiều chiến công xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ cách mạng cũng như trong công cuộc đổi mới và xây dựng đất nước, được đánh giá cao và trao tặng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý.
Sự ra đời của UNCLOS đã hình thành nên một khuôn khổ pháp lý quốc tế toàn diện và đầy đủ, điều chỉnh quyền và nghĩa vụ của tất cả các quốc gia, dù có biển hay không có biển, trong việc sử dụng biển, quản lý, khai thác và bảo tồn các quyền tài nguyên biển.
UNCLOS là căn cứ pháp lý quốc tế toàn diện để xác định các vùng biển, quyền chủ quyền, quyền tài phán đối với các vùng biển và tiến hành các hoạt động trên biển.

Hòa bình, an ninh và phát triển của đất nước, khẳng định tầm quan trọng của việc tôn trọng.
Và thực thi đầy đủ, có trách nhiệm các quy định của UNCLOS, bảo vệ trật tự pháp lý trên biển.
Đại dương, thúc đẩy hợp tác trong bối cảnh Biển Đông còn nhiều diễn biến phức tạp.
Sáng nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức khai trương nền tảng triển lãm số về.
Chủ quyền biển đảo Việt Nam, phục vụ công tác thông tin đối ngoại với tên gọi Trường Sa Xanh.
Triển lãm trực tuyến Trường Sa Xanh là một sản phẩm truyền thông đa phương tiện, tích hợp các nguồn.
Tư liệu phong phú sinh động về biển đảo Việt Nam với hơn 200 bức ảnh, 23 video clip trên nền tảng.
Cổng thông tin đối ngoại Việt Nam vn với tên miền trườngsaxanh.vietnam.vn. Đây là sự khởi đầu.
Cho một nền tảng triển lãm số về chủ quyền biển đảo của Việt Nam và thông tin đối ngoại trong.
Thời gian tới nhằm tạo ra các sản phẩm truyền thông số hiện đại, tiếp cận được đông đảo các đối tượng.
Các thành phần xã hội trong và ngoài nước.
Triển lãm sẽ được các địa phương tiếp tục bổ sung thông tin, làm dày thêm dữ liệu về chủ quyền.
Biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, góp phần khẳng định chủ quyền Việt Nam trên không gian số.